các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Yêu cầu Ủy ban nhân dân phường Cổ Nhuế 1 giải trình về phát ngôn trên. Cụ thể, vào sáng 19 tháng 11, Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã thông tin tới báo chí về vụ F0 chậm được đưa đi điều trị do toàn thành phố quá tải.
Theo đó, sau khi có thông tin trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận xác định phát ngôn trên là không chính xác.
Đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cổ Nhuế 1 giải trình bằng văn bản toàn bộ nội dung trao đổi với báo chí.
Căn cứ và giải trình, quận sẽ nghiêm túc xem xét giải quyết theo đúng quy định.
Trước đó, báo chí phản ánh thông tin một cư dân sinh sống tại khu đô thị thành phố Giao Lưu, thuộc phường Cổ Nhuế 1, Bắc Từ Liêm.
Được xét nghiệm làm mẫu gộp ngày 13 tháng 11, kết quả dương tính.
Sau đó ngày 15 tháng 11 được lấy mẫu đơn. Đến sáng ngày 16 tháng 11 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, sau khi bệnh nhân nhận kết quả dương tính thì được y tế phường Cổ Nhuế 1 thông báo chưa đi điều trị do chưa bố trí được nơi điều trị.
Các bệnh trên chờ đợi từ ngày 16 tháng 11 đến chiều 18 tháng 11.
Vẫn chưa nhận được thông tin đưa đi điều trị của phường, gây lo lắng cho gia đình, các hộ dân xung quanh.
Trả lời về việc vì sao f chưa được đưa đi cách ly.
Trong vụ việc trên, ông Chu Thanh Hà, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Cổ Nhuế 1 lại nói về việc có thấy là toàn thành phố đang quá tải hay không?
Khi được hỏi lý do có phải thành phố đã quá tải giường bệnh hay không, ông Chu Thanh Hà nói đang quá tải.
Và cho biết trong chiều 18 tháng 11, phường đang làm thủ tục để đưa f đi.
Song ông không trả lời câu hỏi toàn phường.
Hiện có bao nhiêu f mà chỉ cho biết việc này đã được thông tin rộng rãi.
Về các trường hợp F1, ông Chu Thanh Hà cho hay đã được đưa đi cách ly tập trung.
Trước đó ngày 16 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Bắc Từ Liêm.
Nhận được thông báo từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Về ba trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 có địa chỉ tại CT1A thành phố Giao Lưu, tổ dân phố Hoàng 23, phường Cổ Nhuế 1.
Sau khi nhận được thông tin.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Bắc Từ Liêm.
Chỉ đạo trung tâm y tế quận phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín phường Cổ Nhuế tiến hành điều tra các ca bệnh.
Cụ thể gia đình bệnh nhân có 5 người, gồm 4 người lớn và một trẻ nhỏ, trong đó có 3 người là F.
Quận đã liên hệ với các bệnh viện để chuyển bệnh nhân đi điều trị và được bệnh viện giã chiến đền lừ tiếp nhận.
Hai trường hợp là F1 được cách ly tại nhà chờ kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, gia đình bệnh nhân có ý kiến chỉ đi điều trị khi có cháu nhỏ đi cùng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Quận cũng đã chỉ đạo trung tâm y tế quận, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín phường Cổ Nhuế 1.
Và các đơn vị liên quan tuyên truyền vận động, nhưng gia đình cháu vẫn mong muốn cả nhà được đi điều trị cùng nhau.
Trong khi đó, cháu nhỏ và ông chưa xác định được dương tính.
Đến ngày 18 tháng 11, cả gia đình đã được bệnh viện giã chiến Đền Lừ tiếp nhận.
Với điều kiện có bản cam kết tự nguyện đi điều trị cùng gia đình.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Diễn biến tình hình dịch bệnh tại tòa nhà R2 thuộc khu đô thị Goldmark City trên địa bàn.
Đang vô cùng phức tạp sau khi liên tiếp phát hiện 16 ca F0 tại tòa nhà.
Cụ thể từ ngày chín tháng mười một, tại tòa R2 phát hiện ca f đầu tiên tại tầng 30.
Cho đến nay, vào ngày 18 tháng 11 năm 2021, đã phát sinh lên 16 ca f.
Tại các tầng 21, 22, 28, 31, 40 và 25 kf 1.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã có quyết định.
Thiết lập vùng cách ly y tế tạm thời đối với tòa R2, khu đô thị Goldmark City từ ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Song thực tế sau ngày 12 tháng 11 năm 2021, tòa nhà vẫn tiếp tục có ca f.
Trước tình hình dịch bệnh như vậy, Ubnd phường Phú Diễn đề nghị.
Tổ dân phố số 20, ban quản lý, ban quản trị tòa nhà, cư dân tòa nhà R2 thực hiện nghiêm túc một số nội dung sau.
Thực hiện tốt thông điệp 5K, kịp thời khai báo y tế khi có biểu hiện ho.
Sốt, khó thở hay mất vị giác.
Các trường hợp từ cách ly y tế tại nhà cần theo dõi nhiệt độ và thông báo cho cơ quan y tế hoặc lễ tân tòa nhà.
Không ra khỏi tòa nhà và không giao tiếp, tiếp xúc với các hộ liền kề trên cùng một tầng.
Khi có việc cần thiết đề nghị thông báo cho lực lượng an ninh tòa nhà hoặc bộ phận lễ tân tòa nhà.
Đối với rác thải y tế, đề nghị các hộ dân thực hiện theo hướng dẫn của cơ quan y tế và ban quản lý khu trung cư.
Phối hợp với các lực lượng phòng chống dịch để thực hiện việc truy vết, xét nghiệm, lấy mẫu xét nghiệm.
Không tự ý ra khỏi tòa nhà, trừ trường hợp cấp cứu và các trường hợp do cơ quan y tế yêu cầu.
Các trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch sẽ bị xử lý theo quy định.
Được biết, tòa R2 thuộc khu đô thị Goldmark City có 40 tầng với hơn 3.000 dân sinh sống tại đây.
Theo cư dân tại đây, kể từ ngày 9 tháng 11, toàn bộ dân cư tại tòa R2 đã nhận được thông báo.
Không được rời khỏi tòa nhà khi chưa có thông báo mới.
Trong buổi làm việc với cử tri ngày 19 tháng 11, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết.
Dự kiến 1 đến 2 ngày nữa, Hà Nội mới được phân bổ hơn 370.000 liều.
Khi có vaccine, chỉ 2 ngày là thành phố sẽ tiêm xong cho học sinh cấp 3.
Chủ tịch ubnd tp phân tích cụ thể, từ ngày 1 tháng 10 đến nay đã có 3 ca mắc covid mười chín mới.
Trung bình khoảng hơn 70 ca một ngày.
Trong đó có 920 ca ngoài cộng đồng.
Số điểm phong tỏa đến đêm qua 18 tháng 11 là 168 và nhấn mạnh về sự gia tăng của dịch bệnh.
Đến nay công tác tiêm chủng trên địa bàn thực hiện được 11 285 054 mũi.
Trong đó tiêm mũi 1 được 6 114 857 người, đạt 93,5 dân số từ mười tám tuổi trở lên và 70,3 tổng dân số.
tiêm mũi hai được năm một trăm bảy mươi một trăm chín mươi bảy người
170 197 người, đạt 79% dân số từ mười tám tuổi trở lên và năm mươi.
đạt bảy mươi chín dân số từ mười tám tuổi trở lên và năm mươi chín bốn tổng dân số
Tỷ lệ tiêm mũi một cho người trên 50 tuổi là.
82,4%. Tỷ lệ tiêm mũi 2 cho người trên 50 tuổi bằng 69,4%.
Tuy nhiên, Chủ tịch UBND tp cũng nhắc đến con số giật mình.
Tỷ lệ F1 trong giai đoạn hiện nay trở thành F lên tới mười ba.
Trước đó trung bình chỉ từ 7 đến.
Người dân chủ quan sẽ rất nguy hiểm, không được phép lơ là chủ quan.
Nhất là quan điểm tiêm hai mũi vaccine covid mười chín rồi.
Thì chỉ cần tập thể dục, uống thuốc bổ cần phải gạt ngay.
Cần nghiêm túc chấp hành 5K, ông Trung Ngọc Anh nói.
Sau khi ghi nhận số lượng ca mắc tăng đột biến trong những ngày gần đây.
Sở Y tế đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố kịp thời ban hành các công điện.
Về việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trả lời ý kiến của cử tri về việc thành phố cần sớm có kế hoạch cho học sinh trở lại trường.
Chủ tịch Ubnd tp cho rằng đây là nguyện vọng chính đáng.
Hà Nội xác định thích ứng an toàn có hai vế, an toàn nhưng phải kiểm soát hiệu quả.
Thành phố liên tục báo cáo Bộ Y tế và Thủ tướng và đã cân nhắc rất kỹ.
Về việc an toàn khi tiêm vaccine cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Dựa trên dự kiến phân bổ của Bộ Y tế, thành phố lên kế hoạch cụ thể.
Để tiêm nhanh nhất cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên hiện nay vaccine vẫn chưa về và phụ thuộc vào Bộ Y tế.
Dự kiến từ 1 đến 2 ngày nữa, Hà Nội mới được phân bổ hơn 370 liều.
Khi có vaccine, chỉ 2 ngày là thành phố sẽ tiêm xong cho học sinh cấp ba.
Từ căn cứ đó mới có kế hoạch cho học sinh cấp này trở lại trường.
Việc này không thể kéo dài sang năm 2022, Chủ tịch Ubnd tp nói.
Trước tình hình dịch bệnh đang có dấu hiệu phức tạp.
Việc tiêm đủ hai mũi vaccine là điều vô cùng cần thiết để bảo vệ sức khỏe của mỗi người.
Chính vì thế, nếu quý vị vẫn chưa được tiêm vaccine.
Hãy liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất hoặc đăng ký trực tuyến.
Tại cổng thông tin đăng ký tiêm chủng của Bộ Y tế. Đến đây, thời lượng của chương trình cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.